Hưởng ứng Ngày Vẩy nến Thế giới 29 tháng 10, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã bắt đầu tuần lễ khám và tư vấn miễn phí cho các bệnh nhân vẩy nến.
Đây là một bệnh lý tự miễn về da không lây, nhưng những người mang căn bệnh này thì vẫn có thể sống và làm việc bình thường nếu được điều trị đúng cách.
Ngay từ 8 giờ sáng đã có nhiều bệnh nhân vảy nến đến đây để được khám và.
Tư vấn, người bệnh đến khám được khám bệnh, tư vấn về tình trạng bệnh, tư vấn về các phương pháp điều trị hiện có trên thế giới.
Cũng như các phương pháp điều trị bệnh vẩy nến đang áp dụng tại bệnh viện.
Đồng thời bệnh nhân vảy nến cũng được tư vấn và tặng một bộ quà tặng chăm sóc phù hợp với từng vấn đề gặp phải.
Chương trình khám bệnh miễn phí sẽ kéo dài đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2018.
Thời gian từ 8 giờ đến 12 giờ hàng ngày tại tầng 6 tòa nhà điều hành, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, 15A Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội.